Việt Nam là nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất trong Đông Nam Á năm 2019.
Đây là dự báo vừa được Ngân hàng Phát triển châu Á công bố.
Theo ADB, tăng trưởng của Việt Nam trong nửa đầu năm 2019 ước đạt khoảng 6,8.
Yếu tố duy trì tăng trưởng của Việt Nam là việc các dòng đầu tư nước ngoài đã tăng 27.
Trong 5 tháng đầu năm 2019.
Ngân hàng này dự báo tăng trưởng của Việt Nam sẽ đạt mốc 6,7% cho năm 2020.
Trong báo cáo, ADB vẫn giữ dự báo tăng trưởng cho khu vực châu Á đang phát triển là 5,7.
Trong năm 2019 và 5,6% trong năm 2020.
Các tỷ lệ tăng trưởng này giảm nhẹ so với mức 5,9% trong năm 2018.
Căng thẳng thương mại gia tăng giữa Trung Quốc và Mỹ vẫn là nguy cơ lớn nhất.
Gây tác động tiêu cực tới triển vọng này.